Chiều qua ngày 7 tháng 12, tại trụ sở Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ trưởng Trương Minh Tuấn đã có cuộc tiếp đón thân mật đoàn đại biểu Hội Nhà báo Cuba.
Về phía đoàn đại biểu Hội Nhà báo Cuba có ông John Garcia Leon, Ủy viên Ban chấp hành Hội Nhà báo Cuba, Chủ tịch khối báo viết làm trưởng đoàn.
Trong cuộc tiếp đón, Bộ trưởng Trương Minh Tuấn đã nhắc lại những kỷ niệm thân thiết của Việt Nam và Cuba trong các cuộc kháng chiến.
Cùng mối quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam và Bộ Truyền thông Cuba.
Qua cuộc tiếp đón này, hai bên cũng mong muốn sẽ tiếp tục thúc đẩy hoạt động trao tặng bản quyền, hợp tác sản xuất và tham gia hội chợ quốc tế của hai nước.
Đồng thời cũng sẽ thường xuyên trao đổi các đoàn, cán bộ quản lý báo chí, các đoàn phóng viên của hai nước nhằm chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực quản lý thông tin, báo chí, phát thanh truyền hình.